Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã khởi tố bị can đối với Hồ Hữu Nhân, 41 tuổi, trú phường Tân Phú, quận 7 để điều tra về tội giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác.
Ngày 29 tháng 8, Nhân lái xe ô tô chở vợ đi siêu thị. Tại đây, ông Nhân đưa thẻ công vụ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7 và nói rằng đi mua hàng cho ban chỉ đạo và dọa kêu lực lượng công an xuống.
Clip ghi lại sự việc này sau đó được đăng lên mạng xã hội. Ngay khi sự việc xảy ra, công an quận đã mời ông Nhân lên làm việc.
Công an quận khẳng định ông này không phải là thành viên của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7 hay bất cứ cơ quan phòng chống dịch nào của thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam một đối tượng có hành vi giết người.
Đối tượng bị bắt giữ là Y Thanh Ê Nuôn, chú ở Buôn Chiết, xã Ea Tiêu, huyện Cư Quỳnh.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 11 tháng 2, tức là đêm 30 Tết Tân Sửu, Y Thanh đến nhà hàng xóm để đón giao thừa thì gặp Phạm Minh Quân Ê Nuôn.
Tại đây, Y Thanh và Quân xảy ra xích mích, Y Thanh đã lấy một con dao quay lại tìm Quân trả thù.
Khi gặp Quân, Y Thanh đã dùng dao đâm một nhát vào bụng khiến Quân bị thương tích 56.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mang theo dao nhọn để giải quyết mâu thuẫn.
Thuẫn, Chữ Quang Minh, Chữ Văn Thông, Nguyễn Văn Vĩnh Trường cùng chú thành phố Tam Kỳ và Nguyễn Thanh Hải chú huyện Phú Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tối ngày 26 tháng 8 năm 2021 tại phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ giữa anh Trần Quốc Bảo.
Với chị Thái Nữ Đào Vi cùng chú phường An Sơn, dẫn đến chồng chị Vi là Chữ Quang Mẫn mang.
Theo dao nhọn cùng anh rể là Thái Trương đến nhà Bảo giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả Bảo bị Mẫn dùng dao đâm xuyên thủng lòng bàn tay, còn Mẫn và Trương thì bị gia đình Bảo đánh bị thương vào đầu.
Tiếp đó, Chữ Quang Minh và Chữ Văn Thông là anh và cha của Mẫn cầm theo mã tấu đến trước nhà Bảo.
Nhưng được công an phường An Sơn có mặt kịp thời ngăn chặn vụ việc và yêu cầu đưa người bị thương đi cấp cứu.
Tại bệnh viện, Chữ Quang Minh, Nguyễn Thanh Hải cùng đồng bọn dùng mã tấu xông vào chém nhóm của Bảo.
Bảo cùng Trần Quốc Đạt, Ngô Trường Thông, Nguyễn Văn Vĩnh Trường, Nguyễn Hoài Thương lấy bình xịt hơi cay.
Gậy ba chắc và ghế nhựa để trước cửa phòng cấp cứu đánh lại.
Khi hai nhóm đuổi đánh đến khu vực nhà giữ xe trước cổng bệnh viện.
Thì lực lượng công an thành phố Tam Kỳ kịp thời đến ngăn chặn bắt giữ.
Hiện Trần Quốc Bảo, Trần Quốc Đạt, Thái Trương, Chữ Văn Mẫn, Nguyễn Hoài Thương bị thương tích đang điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan công an sẽ tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi gây dối trật tự công cộng, năm đối tượng tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Đã bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Võ Tuấn Anh, Nguyễn Duy Khánh, Phạm Minh Thắng, Nguyễn Lưu Quang Minh và Nguyễn Văn Vũ.
Cùng chú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Trước đó vào khoảng giờ 30 phút ngày năm tháng 5, Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo.
Một nhóm thanh niên sử dụng xe phân khối lớn tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự trên đường Hùng Vương, đoạn thuộc ấp thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành nên đã tổ chức vây bắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận quen biết nhau từ trước và thường độ xe để đua.
Hiện công an huyện Châu Thành đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý một số đối tượng liên quan.
Tình trạng một số nhóm thanh niên tụ tập đua xe lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng xảy ra trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Lào Cai đã tích cực ra quân xử lý nhiều trường hợp vi phạm an toàn giao thông.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Đây là nhóm thanh thiếu niên vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai phát hiện xử lý.
Do điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định.
Điều đang nói, nhóm thanh niên này chạy xe khi đã uống rượu.
Nhà hàng bọn em hôm nay cho nghỉ ạ.
Thì bọn em nhóp tiền và đi ăn uống với nhau ạ.
Nên là bọn em ăn uống xong thì về hơi muộn.
Trước khi tham gia giao thông thì em có uống một hai chén rượu.
một buổi tuần tra
Tuần tra của cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai.
Nhiều trường hợp vi phạm an toàn giao thông đã được lực lượng công an kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Trong đó các trường hợp vi phạm mức độ nghiêm trọng phần lớn đều độ tuổi thanh thiếu niên.
Đối tượng tham gia đua xe lạng lách đánh võng là tính chất rất nguy hiểm.
Có thể gây tai nạn giao thông cho xã hội và người tham gia giao thông.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ của công an thành phố, chúng tôi đã tổ chức chốt chặn.
Vây bắt và bằng các biện pháp nghiệp vụ khác, chúng tôi đã tổ chức vây bắt thành công hai nhóm đối tượng tổ chức đua xe lạng lách đánh võng.
Từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Lào Cai đã tổ chức nhiều đợt ra quân xử lý hơn 300 trường hợp.
Ở độ tuổi thanh thiếu niên vi phạm giao thông, xử phạt trên 500 triệu đồng.
Đặc biệt, nhóm 10 thanh niên tổ chức đua xe trái phép gây ra các vụ tai nạn nghiêm trọng trên địa bàn.
Cũng nhanh chóng được phát hiện và ngăn chặn.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ tham mưu cho lãnh.
Đạo công an thành phố là tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp.
Lạng lách, đua xe, đánh võng trên các tuyến đường giao thông.
Tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục nhằm nâng cao ý thức cho những người tham gia giao thông chấp hành tốt.
Để đảm bảo về cái tính mạng tài sản cho người tham gia giao thông.
Trước thực trạng trên.
Cần có sự đồng thuận giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Cũng như sự cương quyết trong xử lý của lực lượng chức năng.
Đặc biệt, cần có các biện pháp giáo dục ý thức chấp hành pháp luật một cách tự giác trong giới trẻ.
Có như vậy tai nạn giao thông mới giảm, góp phần mang lại bình yên cho mọi người khi tham gia giao thông.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng.
Trại giam Phú Sơn 4, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá năm 2021.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn đặc xá năm 2021.
Dự và phát biểu tại buổi lễ.
Sự buổi lễ có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá, trưởng Ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Cùng dự còn có các đồng chí đại diện các cơ quan của Văn phòng Chính phủ, đại diện các đơn vị của Bộ Công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và các cơ quan có liên quan.
Tại buổi lễ, đại diện trại giam Phú Sơn 4 đã công bố quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước cho 68 phạm nhân của trại được đặc xá lần này.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đã trao giấy chứng nhận đặc xá cho các phạm nhân.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh chúc mừng các phạm nhân được đặc xá trong năm 2021.
Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết đây là đợt đặc xá lần thứ 8 từ sau khi có luật đặc xá năm 2007.
Và đây là đợt đặc xá đầu tiên sau khi luật đặc xá sửa đổi năm 2018 có hiệu lực.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Căn dặn các phạm nhân được đặc xá lần này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, đặc xá chỉ là bước khởi đầu cho con đường hướng thiện.

Anh chị sẽ vượt qua và sẽ tự tin, vững vàng hơn trong cuộc sống để thực sự trở thành người lương thiện, xây dựng đời sống ổn định, gia đình đầm ấm, hạnh phúc và dứt khoát không tái phạm tội, vi phạm pháp luật.
Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh cũng đánh giá cao và biểu dương những thành tích của đội ngũ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát quản lý trại giam đã làm tốt công tác giáo dục, quản lý phạm nhân.
Đồng thời tin tưởng rằng lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng sẽ tiếp tục phát huy, lập nhiều thành tích hơn nữa trong thời gian tới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, cơ quan thường trực Hội đồng tư vấn đặc xá, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời cảm ơn sự quan tâm chỉ đạo kịp thời, sâu sát của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, cá nhân đồng chí Chủ tịch nước, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ, ban ngành địa phương và sự tích cực chủ động, trách nhiệm của các tổ thẩm định liên ngành, các tổ chuyên viên giúp việc các thành viên hội đồng tư vấn đặc xá, sự phối hợp hiệu quả của cấp ủy, chính quyền, công an các đơn vị địa phương đã góp phần thực hiện thắng lợi công tác đặc xá năm 2021.
Ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của công an các đơn vị địa phương, các cơ sở giam giữ, trong đó có trại giam Phú Sơn 4.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, trong điều kiện gặp nhiều khó khăn thách thức do đại dịch COVID-19, nhưng các đơn vị đã hết sức mình để lựa chọn những phạm nhân đủ điều kiện đề nghị đặc xá, đảm bảo công khai, minh bạch, dân chủ, khách quan và đúng pháp luật.
Thực hiện tốt hai nhiệm vụ lớn là vừa thực hiện công tác đặc xá, vừa bảo đảm thực hiện tốt các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự các cơ sở giam giữ, phòng chống dịch, bảo đảm an ninh an toàn cơ sở giam giữ.

các đơn vị đã hết sức mình để lựa chọn những phạm nhân đủ điều kiện đặc sá đảm bảo công tác phòng chống dịch